Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với bà con nhân dân khối Trung Hòa, phường Nghi Hòa, thị xã Cửa Lò.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ ghi nhận và đánh giá cao những kết quả trên các lĩnh vực mà nhân dân khối Trung Hòa đã đạt được.
Đồng thời mong muốn thời gian tới cán bộ nhân dân khối Trung Hòa cần áp dụng các mô hình mới, đưa khoa học kỹ thuật công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, phát triển thêm dịch vụ, du lịch, các ngành nghề tiểu thủ công nghiệp.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tiếp tục quan tâm, tháo gỡ vướng mắc, có kế hoạch đầu tư hướng dẫn bà con làm ăn, phát triển kinh tế, đồng thời biểu dương khen thưởng kịp thời để chất lượng cuộc sống người dân ngày một nâng cao. Để mà cái anh mà đi xuất khẩu lao động thì là cố gắng có cái thu nhập tức thời để hỗ trợ cho cái cánh quân này. Thì cánh quân này học hành mà.